Dịch covid mười chín trên địa bàn.
Công văn nêu rõ, Ủy ban nhân dân tỉnh ghi nhận sự nỗ lực cố gắng trong thời gian qua.
Của các sở ngành địa phương trong thực hiện quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch.
Và đã đạt được những kết quả nhất định.
Tuy nhiên, qua thực tế có tình trạng một số cơ quan đơn vị địa phương.
Và một bộ phận người dân chủ quan lơ là trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đây chính là nguyên nhân làm phát sinh nhiều ca f, các ổ dịch mới trong cộng đồng.
Trong điều kiện năng lực y tế của các tỉnh ở mức trung bình, tỷ lệ tiêm vaccine còn thấp.
Mầm bệnh trong cộng đồng vẫn còn và một số lượng lớn người dân di chuyển từ các địa phương.
Có số ca mắc cao trở về tỉnh đã làm dịch bệnh bùng phát trở lại.
Các địa phương trong tỉnh tăng cường giám sát, xét nghiệm toàn bộ người về từ các địa bàn.
Dịch cấp độ 3, 4, các trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh để phát hiện sớm tổ chức cách ly.
Theo dõi sức khỏe phù hợp và xử lý kịp thời các ổ dịch covid mười chín.
Với vùng đỏ, các địa phương thực hiện phong tỏa hẹp khu vực có ca mắc.
Cần thiết thì phong tỏa tạm thời theo quy mô rộng hơn để thực hiện thần tốc xét nghiệm sàng lọc cộng đồng.
Tổ chức các chốt kiểm soát, giám sát chặt chẽ người phương tiện ra vào vùng đỏ.
Đối với vùng cam, ngoài việc phong tỏa khu vực có ca mắc.
Những người có nguy cơ cao phải được giám sát chặt chẽ, thực hiện xét nghiệm theo quy định.
Người từ vùng cam đến các vùng khác để giao dịch, làm việc.
Bắt buộc phải cung cấp giấy xét nghiệm có kết quả âm tính với SARS cov 2 trong vòng 72 giờ.
Và khai báo y tế theo quy định.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh phải xây dựng phương án sản xuất kinh doanh đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Theo phân cấp, Ủy ban nhân dân các địa phương phải phê duyệt phương án sản xuất kinh doanh.
Kiểm tra giám sát các phương án xét nghiệm định kỳ phù hợp theo từng cấp độ.
Báo cáo kết quả xét nghiệm về cơ sở y tế địa phương.
Ông Lê Tuấn Phong yêu cầu Sở Y tế chỉ đạo các đơn vị liên quan triển khai việc xây dựng kế hoạch.
Chuẩn bị nhân sự, cơ sở vật chất, tập huấn chuyên môn, kích hoạt và đưa vào hoạt động toàn bộ các điểm tiêm.
Tại các trạm y tế xã phường để đẩy nhanh hơn nữa tốc độ tiêm vaccine.
Sở Y tế ra soát tiến hành kiểm tra việc nhập khẩu, mua bán, sử dụng các trang thiết bị.
Vật tư phương tiện phòng chống dịch, đặc biệt là các loại xét nghiệm chẩn đoán nhanh.
Và xét nghiệm sinh học phân tử RT PCR xác định COVID-19. Với mục tiêu phải kiểm soát cơ bản được dịch bệnh.
Không để số ca mắc mới gia tăng nhanh, lây lan trên diện rộng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận Lê Tuấn Phong yêu cầu các địa phương căn cứ nghị quyết số 126.
Trên nqcb ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ, quyết định số 2780 trên QD gạch Ủy ban nhân dân.
ngày mười tám tháng mười năm hai nghìn hai mươi một
2021 của Ủy ban nhân dân tỉnh, chủ động xây dựng điều chỉnh phương án phòng chống dịch, ra soát tính toán cụ thể.
Các cơ sở cách ly tập trung, cơ sở thu dung điều trị, mua sắm trang thiết bị, vật tư, sinh phẩm y tế.
Tổ lấy mẫu xét nghiệm trạm y tế lưu động, nhân lực phòng chống dịch.
Dịch bệnh COVID-19 tại Nam Định vẫn diễn biến phức tạp với nhiều ổ dịch cộng đồng liên tiếp xuất hiện.
Tại các địa phương trong tỉnh như Ý Yên, Hải Hậu, Vụ Bản và gần đây là ổ dịch của thành phố Nam Định.
Với nhiều ca mắc cộng đồng có yếu tố dịch tễ phức tạp.
Hiện tại, đã ghi nhận nhiều học sinh và công nhân dương tính với covid mười chín.
Tính đến 17 h ngày 28 tháng 10, tỉnh Nam Định đã ghi nhận 267 ca covid mười chín, 85 ca tại cộng đồng.
Hai ca ghi nhận trong khu cách ly phong tỏa.
Trước tình hình đó, tỉnh Nam Định đã tăng cường nhiều biện pháp nhằm.
Ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh như xây dựng kịch bản phòng chống dịch bệnh.
Trên diện rộng với 1.000 ca nhiễm, 5.000 ca nhiễm và 10.000 ca nhiễm.
Nam Định cũng yêu cầu các địa phương đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng để đảm bảo hoàn thành.
Tiêm mũi một vaccine phòng covid mười chín trước ngày 7 tháng mười một.
Triển khai tiêm mũi 2 hoàn thành trước ngày 31 tháng mười hai.
Bên cạnh đó, tỉnh Nam Định xây dựng kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động.
Để chăm sóc người bệnh tại nhà trong trường hợp số ca mắc tăng lên quá cao.
Trước mắt, hai trạm y tế lưu động tại thành phố Nam Định được khởi động.
Để hỗ trợ các trường hợp cách ly tại nhà, đồng thời đẩy mạnh thông tin tuyên truyền.
Khuyến cáo nhân dân hạn chế ra khỏi nhà nếu không thật sự cần thiết.
Người dân không ra khỏi nhà sau 22 h đến 5 h sáng, trừ trường hợp cần thiết.
Như làm nhiệm vụ cấp cứu, lao động sản xuất, v v.
Các cơ sở kinh doanh cửa hàng, nhà hàng được phép hoạt động tối đa đến 21 giờ hàng ngày.
Trừ các cơ sở kinh doanh mặt hàng thiết yếu như thuốc.
Lương thực, thực phẩm, v v.
Theo thông tin của Sở Y tế Phú Thọ, trong 24 giờ qua, Phú Thọ ghi nhận 79 ca mắc mới.
Trong đó 16 ca mắc cộng đồng và 63 ca mắc trong khu cách ly phong tỏa.
Trong 16 trường hợp mới phát hiện tại cộng đồng có 3 trường hợp là người lao động.
Của nhà hàng Hoàng Thủy, khu công nghiệp Thụy Vân, 6 trường hợp là công nhân.
Công ty điện tử Sơn Nam, khu công nghiệp Thụy Vân.
Từ ngày 14 tháng 10 năm 2021 đến nay, Phú Thọ ghi nhận
bốn mươi sáu ca mắc covid mười chín
Hiện, Phú Thọ đã kích hoạt 5 trạm y tế lưu động tại xã phường Kim Đức.
Chu Hóa, Thanh Đình, Vân Cơ và Thọ Sơn, thành phố Việt Trì.
Theo thông tin từ ngành y tế Bắc Giang, trong sáng ngày 29 tháng 11.
Tỉnh đã phát hiện thêm 5 công nhân nhiễm covid mười chín tại công ty trách nhiệm hữu hạng.
Luxshare, ICT, khu công nghiệp Quang Châu, Việt Yên.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh đã phối hợp với doanh nghiệp bố trí.
Cho toàn bộ công nhân làm ca đêm của xưởng giờ.
Ở lại nơi làm việc, nhanh chóng ra soát phân loại F1 F2 phun khử khuẩn.
Huyện Việt Yên tạm thời phong tỏa một số khu vực của các thôn.
Núi Hiểu, Vân Cốc 1 và tổ dân phố Ninh Khánh.
Các xã Vân Trung, Quang Châu đã tạm dừng các hoạt động kinh doanh.
Dịch vụ không thiết yếu, tập trung đông người.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm cho người thân.
Khu nhà trọ trường hợp tiếp xúc gần với các ca bệnh.
Tỉnh Bắc Giang yêu cầu tạm dừng một số hoạt động đông người.
Cụ thể, các địa phương có dịch cấp độ 3 và 4 không tổ chức đám cưới, đám hiếu.
Không tập trung quá 20 người, dừng toàn bộ các hoạt động tổ chức liên quan.
Sinh hoạt tân gia gặp mặt, v v.
Đối với địa phương có dịch cấp độ 1 và 2, tổ chức đám cưới hỏi tan gia gọn nhẹ.
Bảo đảm khoảng cách và an toàn bcd covid mười chín theo quy định.
Theo đánh giá của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Gia Lai.
Tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn hết sức.
Phức tạp, nhất là tại huyện Chư Sê và thành phố Pleiku.
Nhiều trường hợp trong cộng đồng chưa tìm được nguồn lây.
Tại thành phố Pleiku từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 10.
Thành phố đã ghi nhận 37 trường hợp dương tính với sars cov hai.
Cùng nhiều khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao trong cộng đồng.
Như siêu thị nông nghiệp Sài Gòn, chợ Yên Thế, chợ Nơi Trang Long.
Các hẻm khu dân cư đường Trần Quý Cáp, Trường Chinh, v v.
Hiện trên địa bàn thành phố Pleiku đã có 7 trên 22 xã phường.
Đã có các chùm ca bệnh, hầu hết đều chưa xác định được nguồn lây nhiễm.
Đáng chú ý, chùm ca bệnh tại hẻm 318 Trường Chinh, phường Trà Bá.
Thành phố Pleiku, hiện số ca mắc Covid-19 đang ngày một tăng lên.
Hay chùm ca bệnh test nhanh tại phòng khám đa khoa Bình An.
Được phát hiện vào ngày 14 tháng 10 vừa qua, đến nay đã có 18 ca bệnh, v v.
Tại huyện Chư Sê, diễn biến của dịch Covid-19 cũng đang hết sức phức tạp.
Với chùm ca bệnh được phát hiện vào ngày 12 tháng 10.
Thông qua test nhanh tại trung tâm y tế thành phố Pleiku.
Đến ngày 29 tháng 10, liên quan đến chùm ca bệnh này.
Lực lượng chức năng đã ghi nhận 102 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng cũng tiến hành truy vết được.
Trường hợp F1 tại huyện Chư Sê, 19 trường hợp F1 tại huyện Chư Prong.
Trường hợp F1 tại thành phố Pleiku và 23 trường hợp F1 tại huyện Đắc Đa.